chào mừng quý vị đến với bộ phim hãy nhớ like share và đăng ký kênh của chúng mình nhé
Vàng. Muốn hạ nhiệt và liên thông giá vàng trong nước với giá vàng thế giới, chắc chắn Ngân hàng Nhà nước phải tính đến việc cho phép nhập khẩu và sửa phương thức đấu thầu vàng.
Sáng ngày 8 tháng 5, Ngân hàng Nhà nước đấu thầu 16.800 lượng vàng miếng SJC với giá sàn, giá tối thiểu các đơn vị trả khi dự thầu là 86 triệu đồng một lượng vàng miếng SJC.
Có 3 đơn vị trúng thầu tổng khối lượng 3.400 lượng với giá là 86,05 triệu đồng một lượng, tương đương mức sàn.
Giá này cao hơn khoảng 1 triệu đồng mỗi lượng so với giá vàng SJC mua vào của doanh nghiệp và thấp hơn giá bán ra 1,3 triệu đồng một lượng.
Như vậy, sau khi Ngân hàng Nhà nước hạ số lô tối thiểu doanh nghiệp được phép đặt thầu từ 1.400 xuống còn 700 lượng, điểm tích cực là số thành viên tham gia trả giá và trúng thầu tăng lên so với trước đó.
Tuy nhiên, xét về quy mô, phiên gọi thầu sáng mùng 8 tháng 5 vẫn còn ế tới 13.400 lượng vàng miếng, tương đương gần 80% số lượng vàng gọi thầu.
Đây là lần thứ hai Ngân hàng Nhà nước tổ chức thành công sau 5 phiên đấu thầu.
Tổng cộng cơ quan quản lý mới cung ứng 6.800 lượng vàng miếng ra thị trường.
Giá vàng miếng.
SJC sau khi giảm nhẹ trong phiên giao dịch sáng ngày 8 tháng 5 đã quay đầu tăng lại mốc lịch sử sau kết quả vào buổi chiều khi có kết quả phiên đấu thầu.
Cụ thể, công ty vàng bạc đá quý Sài Gòn niêm yết giá vàng miếng SJC 85,2 cho đến 87,5 triệu đồng một lượng mua vào bán ra, tăng 300.000 đồng trên lượng so với cuối giờ sáng.
Giá vàng nhẫn giữ nguyên mức 73,3 cho đến 75 triệu đồng một lượng.
Tương tự, Bảo Tín Minh Châu cũng tăng giá 100.000 đồng trên lượng lên 85,5 đến 87,5 triệu đồng một lượng.
Cùng thời điểm, giá vàng thế giới quay đầu giảm còn 2.304 USD trên ounce, giảm 10 USD trên ounce so với đầu giờ sáng.
Ngày 8 tháng 5, ông Lê Xuân Nghĩa, thành viên Hội đồng Tư vấn Chính sách Tài chính Tiền tệ Quốc gia cho biết không nên đấu thầu vàng vì mục tiêu đấu thầu vàng để kéo giá xuống sẽ không thành công.
Hiện mức chênh lệch giá vàng miếng SJC với giá vàng thế giới là điều phi lý.
Ông Nghĩa phân tích, giá vàng tăng mãi tác động tâm lý rất lớn. Điều này khiến dân không yên tâm gửi tiền tiết kiệm và tìm cách mua vàng để tích trữ và bảo toàn. Như vậy, một lượng vốn lớn không đi vào sản xuất kinh doanh.
Theo ông Nghĩa, nếu cho nhập khẩu và quản lý qua hải quan điện tử và thuế sẽ khiến giá vàng hạ nhiệt.
Ông Nghĩa cho hay phải coi vàng như mặt hàng khác như lương thực thực phẩm. Đây là vấn đề của chính sách thương mại, chứ đừng coi là chính sách tiền tệ.
Nếu không cho nhập thì sẽ nhập lậu. Không nên lo ảnh hưởng đến tỷ giá, bởi hiện nay nguồn cung không có, việc nhập lậu vẫn phải mang USD ra nước ngoài nhập về.
Nếu cho xuất nhập khẩu bình thường, người ta lại gia công ra vàng trang sức xuất khẩu lại thu được ngoại tệ về.
Với khoảng 3 tỷ USD trên năm, nhập khẩu vàng về không phải vấn đề lớn vì hiện xuất khẩu vàng nữ trang đang đến 3 tỷ USD trên một năm.
Theo ông Trương Văn Phước, nguyên Phó Chủ tịch Ủy ban Giám sát Tài chính Quốc gia, năm 2012, lần đầu tiên đấu giá vàng đã kéo giảm được giá vàng trong nước.
Tuy nhiên, thời gian qua, đặc biệt là trong khoảng 6 tháng vừa qua, thị trường vàng quốc tế đã có sự gia tăng mạnh về giá bởi nhiều lý do như xung đột, chính sách tiền tệ, lạm phát.
Nếu so giá vàng trong nước với giá vàng quốc tế có lúc chênh lệch quy đổi lên đến 20 triệu đồng một lượng.
Đây là lý do chính phủ liên tục chỉ đạo Ngân hàng Nhà nước có những quyết sách để thu hẹp chênh lệch giá vàng trong nước và quốc tế.
Đến 9 giờ ngày 9 tháng 5, giá vàng SJC được công ty SJC niêm yết mua vào 86 triệu đồng một lượng.
Bán ra 88,3 triệu đồng một lượng, tăng thêm 800.000 đồng so với cuối ngày hôm qua.
Đây cũng là mức cao nhất của giá vàng miếng SJC từ trước đến nay.
Các mức đỉnh cũ liên tục bị phá vỡ.
Giá vàng miếng giữa các doanh nghiệp cũng có sự cách biệt khá lớn.
Công ty PNG bán ra vàng miếng SJC 88 triệu đồng một lượng, Doji bán ra 87,5 triệu đồng một lượng, trong khi Bảo Tín Minh Châu bán ra 88,3 triệu đồng một lượng.
Trong khi đó, giá vàng nhẫn và vàng trang sức 24K các loại đứng yên ở mức 73.
Triệu đồng một lượng mua vào, 75 triệu đồng một lượng bán ra.
Cùng là vàng chất lượng 99,99% nhưng giá vàng miếng ngày càng giãn rộng so với giá vàng nhẫn, hiện chênh lệch lên tới hơn 13 triệu đồng một lượng.
Đáng chú ý, giá vàng miếng SJC tiếp tục một mình một chợ khi giá vàng thế giới sáng nay giảm so với phiên trước.
Hiện kim loại quý trên sàn quốc tế đang được giao dịch quanh 2.310 USD trên ounce, giảm khoảng 10 USD mỗi ounce so với phiên trước.
Diễn biến này khiến khoảng cách chênh lệch giãn rộng.
Giá vàng thế giới quy đổi theo tỷ giá niêm yết vào khoảng 70,9 triệu đồng một lượng, thấp hơn vàng nhẫn khoảng 4 triệu đồng và thấp hơn vàng miếng SJC trên 17 triệu đồng một lượng.
Dù giá vàng cao kỷ lục, vàng miếng vẫn bán chạy như tôm tươi tại các cửa hàng tiện lợi và máy bán hàng tự động ở Hàn Quốc.
CU, chuỗi cửa hàng tiện lợi lớn nhất Hàn Quốc đã hợp tác với Tổng công ty In ấn và Bảo mật tiền tệ Hàn Quốc cung cấp cho khách hàng những miếng vàng mini và chúng đang được bán chạy như tôm tươi.
Nhiều loại vàng miếng cỡ móng tay đã được bán tại các cửa hàng CU kể từ tháng 4.
Một miếng vàng 1,87 gram được bán với giá 225.000 won, tương đương 4,18 triệu đồng, và miếng vàng 0,5 gram được bán với giá 77.000 won, tương đương với 1.
Theo báo chí địa phương, vàng miếng 1 gram với mức giá 113.000 won, tương đương 2,1 triệu đồng đã được bán hết trong vòng 2 ngày.
Các miếng vàng này đi kèm với những lời chúc mừng, lời chúc sinh nhật và thậm chí là cả những thiết kế dành riêng cho những người cá tính.
Những người ở độ tuổi 30 tích cực mua loại vàng miếng này nhất, chiếm hơn 41% tổng doanh số kể từ khi ra mắt.
Những người ở độ tuổi 40 chiếm 35,2% doanh số, tiếp theo là những người ở độ tuổi 50 với 15,6%.
Những người ở độ tuổi 20 chiếm 6,8%.

Hội đồng vàng thế giới cho biết nhu cầu về vàng miếng và vàng xu ở Hàn Quốc đã tăng 27% so với cùng kỳ năm ngoái lên 5 tấn trong quý 1 năm nay, trong bối cảnh giá vàng tăng cao.
Hội đồng vàng thế giới lưu ý đây là mức tăng hàng quý mạnh nhất ở Hàn Quốc trong hơn 2 năm qua.
Các cửa hàng tiện lợi khác cũng không đứng ngoài làn sóng mua bán vàng.
Tại chuỗi cửa hàng tiện lợi GS25 của Hàn Quốc, khách hàng có thể mua những miếng vàng nhỏ từ máy bán hàng tự động.
Heng Kun Hao, người đứng đầu chiến lược thị trường kinh tế toàn cầu và nghiên cứu thị trường tại ngân hàng UOB, cho biết.
Thông thường, trong thời điểm kinh tế bất ổn, khi đồng nội tệ mất giá, nhu cầu về vàng trang sức sẽ tăng lên khi các nhà đầu tư trong nước tìm kiếm nguồn đầu tư vào tài sản trú ẩn an toàn.
Theo sàn giao dịch vàng Hàn Quốc, giá vàng đã tăng lên mức kỷ lục 456.000 won, tương đương 335,3 USD trên 3,75 gram, tương đương 0,13 ounce.
Ngược lại, đồng won của Hàn Quốc đã suy yếu hơn 5% so với đồng USD.
Từ đầu năm đến nay, hiện giao dịch ở mức 1.358,7 won trên USD.
Hội đồng vàng thế giới ghi nhận xu hướng đầu tư vàng ngày càng tăng trong giới trẻ ở châu Á, ngay cả khi giá vàng đã vượt qua mức cao kỷ lục.
Shaokai Fan, giám đốc Ngân hàng Trung ương toàn cầu của Hội đồng vàng Thế giới, nói với CNBC rằng.
Nhiều nền kinh tế châu Á đang phải đối mặt với lạm phát và bất ổn tài chính lần đầu tiên trong một thế hệ.
Thật hợp lý khi nhiều nhà đầu tư trẻ đang coi vàng như một cách để đa dạng hóa và bảo vệ tài sản của họ.
Người tiêu dùng ở nền kinh tế lớn nhất châu Á là Trung Quốc cũng đang đổ xô mua vàng.
Sưu tầm các hạt đậu vàng 1 gram đựng trong lọ thủy tinh đang trở thành xu hướng trong giới trẻ của nước này.
Trung Quốc đang dẫn đầu về nhu cầu vàng khi nước này vượt qua Ấn Độ vào năm 2023 để trở thành nước mua vàng trang sức lớn nhất thế giới.
Ngoài ra, tại Mỹ vào năm ngoái, gã khổng lồ bán lẻ Costco đã trở thành điểm dừng chân phổ biến cho những miếng vàng 1 ounce có giá gần 1.900 USD.
Thông tin vừa rồi cũng đã kết thúc chương trình của chúng tôi.
Những thông tin mới nhất liên quan sẽ được chúng tôi liên tục cập nhật và gửi đến quý vị trong những video tiếp theo.
Cảm ơn đã quan tâm theo dõi. Xin chào và hẹn gặp lại.